Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Nhằm chủ động phòng ngừa, kiểm soát chặt chẽ và hiệu quả người và phương tiện đi lại vào địa bàn.
Tránh tình trạng ùn tắc kéo dài, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lại các chốt kiểm soát dịch.
Được triển khai trước đó. Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại Đà Nẵng.
Chốt kiểm soát C5 nằm trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang.
Cửa ngõ phía nam thành phố Đà Nẵng. Không còn tình trạng ùn ứ kéo dài trên tuyến quốc lộ.
Bởi thay vì tất cả các loại phương tiện đi qua một điểm chốt như trước đây.
Từ ngày 4 tháng 7, chốt C5 đã chia thành 4 điểm chốt. C51 kiểm soát các loại phương tiện ô tô tải.
C52 kiểm soát các loại phương tiện xe máy và xe thô sơ. C53 kiểm soát các phương tiện hành khách.
Ô tô cá nhân, C54 kiểm soát các phương tiện đầu ra thành phố.
Quá tốt em, chứ bữa trước chưa tách ra thì nó kẹt xe, nó đi qua mất một tiếng đồng hồ luôn.
Giờ thì chỉ cần là 5 phút thôi, 5 phút là mình có thể đi vào thành phố được.
Với tình hình dịch bây giờ để di chuyển trên đường thì bắt buộc phải như thế này là hợp lý.
Việc tách chốt tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, tránh tình trạng chờ đợi lâu.
Đồng thời giảm bớt việc tập trung đông người không đảm bảo cho công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, tại mỗi điểm chốt kiểm soát.
Cần có khoảng 20 thành viên lực lượng liên ngành phân công chia ca làm nhiệm vụ.
Vấn đề đặt ra từ việc chia tách một chốt thành 4 điểm chốt là việc phải đảm bảo đủ lực lượng.
Cái khó khăn là phải dàn trải lực lượng, nhưng được sự quan tâm của lãnh đạo thì có tăng cường các lực lượng bổ sung của công an.

Lực lượng đoàn thanh niên, y tế đều được tăng cường để tạo điều kiện cho các chốt thực hiện nhiệm vụ.
Cùng với việc tách điểm chốt tại cửa ô Hòa Phước, thành phố Đà Nẵng đã thiết lập thêm 4 chốt kiểm soát dịch tại các vị trí cửa ngõ ra vào thành phố.
Cán bộ chiến sĩ cũng như tất cả các lực lượng được tăng cường đảm bảo các điểm chốt hoạt động 24 trên 24 giờ.
Việc điều chỉnh bổ sung là nỗ lực trong việc kiểm soát phòng ngừa sự xâm nhập lây lan dịch bệnh của chính quyền thành phố.
Tuy nhiên, để giải quyết triệt để những bất cập không phải là chuyện dễ.
Tại cửa ô Hòa Phước, khu vực kiểm soát phương tiện xe gắn máy.
Do số lượng phương tiện quá đông nên vẫn rất khó khăn trong việc thực hiện giãn cách theo quy định. Người dân thì nên có cái khai báo online tại nhà để thuận.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp, cùng với nỗ lực của các lực lượng chức năng.
Vấn đề quan trọng vẫn là ý thức của mỗi một người dân.
Tại các điểm chốt, người dân vẫn nên chủ động khai báo y tế để rút ngắn thời gian cho bản thân và những người làm nhiệm vụ.
Đồng thời tránh việc nôn nóng, chen lấn.